Liên quan đến hoạt động triển khai tiêm vaccine chống Covid-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế khẳng định đây là hoạt động chắc chắn sẽ triển khai sau khi WHO khuyến cáo tiêm ngừa.
Covid-19 cho nhóm tuổi này. Tuy nhiên, theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, Việt Nam sẽ tiêm.
Thận trọng, chắc chắn, an toàn là trên hết và tự nguyện.
Trả lời báo chí trong chuyến thăm y bác sĩ và bệnh nhân ngay trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, Bộ Y tế rất thận trọng đánh giá toàn diện.
Thường xuyên tham khảo với Tổ chức Y tế Thế giới. Cho đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới đã chính thức.
Phê duyệt khuyến cáo cho vaccine Pfizer tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ cũng thường xuyên tham khảo kinh nghiệm của các nước, đến nay đã có 37 quốc gia có kế hoạch.
Đã triển khai tiêm cho nhóm tuổi từ 5 đến dưới 12, có quốc gia đã tiêm toàn bộ trẻ trong độ tuổi.
Có quốc gia đã tiêm cho nhóm trẻ có nguy cơ cao.
Đánh giá về mức độ an toàn của việc tiêm chủng cho nhóm tuổi này, ông Long cho rằng Bộ Y tế.
Luôn đặt vấn đề an toàn lên hàng đầu. Thời gian vừa rồi, các cơ quan chuyên môn đã phối hợp.
Với các tổ chức quốc tế có liên quan.
Chúng tôi cũng đã có báo cáo chính phủ và cấp có thẩm quyền để mua vaccine cho.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi. Khi có vaccine, chúng ta sẽ triển khai thận trọng, chắc chắn.
Đảm bảo an toàn, tiêm chủng đặt lên hàng đầu, Bộ Y tế đang đàm phán với nhà sản xuất để có vaccine.
Trả lời câu hỏi với nhóm 5 đến dưới 12 tuổi thì tiêm ngừa là bắt buộc hay tự nguyện?
Ông Long cho biết vẫn theo chương trình hiện đang triển khai.
Ông Long nói, tại Việt Nam, tiêm vaccine vẫn chưa phải là bắt buộc, nhưng khuyến cáo với tất cả.
Người dân, thời gian qua những trường hợp có biến chứng nặng hay tử vong do mắc Covid-19 thì.
Trên 80% vẫn là do không tiêm vaccine hoặc tiêm không đủ mũi. Đây là điều rất đáng tiếc.
Phần lớn tử vong ở lứa tuổi cao, có bệnh nền.
Vì thế, hiện nay để bảo vệ nhóm đối tượng này, các địa phương đang thực hiện chiến lược đi từng.
Ngõ, gõ từng nhà để tiêm vaccine cho người dân, nhất là người cao tuổi có bệnh nền.
Trước đó, Bộ Y tế đã báo cáo Bộ Chính trị và xin ý kiến chỉ đạo tiêm vaccine cho trẻ từ.
Đến dưới 12 tuổi, theo đó cho phép mua 21,9 triệu liều vaccine.
bộ y tế đã báo cáo bộ chính trị và xin ý kiến chỉ đạo tiêm vaccine cho trẻ từ năm đến dưới mười hai tuổi
Và sẽ triển khai theo khuyến cáo về mặt khoa học, đảm bảo an toàn hiệu quả.